Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất hồ sơ khởi tố một số đối tượng có hành vi kích động, gây rối, tấn công lực lượng chức năng trong vụ tụ tập đông người tại công ty Powen vào hôm ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Đó là đối tượng Võ Văn Trụ, sinh năm 1982, ngụ tại tỉnh Long An.
Sáng ngày 11 tháng 6, đối tượng này có đến công ty Poyen để làm việc, nhưng sau đó đã bỏ việc để cùng một nhóm công nhân tụ tập gây rối.
Khi thấy lực lượng cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ đảm bảo trật tự an ninh tại đây, Trụ đã dùng nhiều vật cứng, trong đó có một viên đá lớn nặng hơn 30 kg, ném trực diện vào lực lượng chức năng, khiến một chiến sĩ công an bị thương.
Đến chiều ngày 15 tháng 6, cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Võ Văn Trụ để tiến hành điều tra.
Tại trụ sở, Trụ khai nhận do thấy đám đông hô hào nên hùa theo kích động, dùng đá ném vào lực lượng công an.
Được biết, cả Trụ và vợ đều đang làm công nhân tại công ty Poyen.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.